Là việc đảm bảo quân y trong ứng phó với dịch bệnh. Tại hội nghị, Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN đã ra tuyên bố chung về hợp tác quốc phòng trong ứng phó dịch bệnh.
Diễn ra từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 2, ADMM hẹp là hội nghị cấp cao đầu tiên trong năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
ADMM hẹp có vai trò hết sức quan trọng trong việc định hướng hợp tác ASEAN 2020 cũng như chuẩn bị bước đầu cho ADMM và ADMM cộng vào cuối năm.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi về tình hình thế giới, khu vực, hợp tác nội khối, thông báo một số nội dung sẽ thúc đẩy và các hoạt động sẽ được tổ chức trong năm 2020, thống nhất về nguyên tắc một số nội dung, đặc biệt là hai bản tuyên bố chung của ADMM và ADMM cộng.
Theo thống kê của Sở Du lịch Hà Nội, lượng khách du lịch đến với thủ đô đang có dấu hiệu tăng trở lại.
Trên địa bàn thành phố đến nay đã đạt từ 50 đến 70% so với thời điểm không có dịch COVID-19.
Trong đó, thị trường du khách đến từ châu Âu tăng mạnh. Ghi nhận của phóng viên INTV.
Đây là đoàn du khách đến từ Úc. Họ đã đến Việt Nam được 3 ngày và đi qua một số điểm du lịch của nước ta.
Khác xa với những lo lắng trước đó về dịch Covid-19, khi đến tham quan du lịch tại Việt Nam, hầu hết mọi người đều có chung một cảm nhận.
Mới đến Việt Nam thì bà cảm thấy rất là hồi hộp và lo lắng.
Nhưng mà khi mà bà đã đến Việt Nam.
Thấy công tác chuẩn bị và phòng chống dịch của Việt Nam và chính phủ Việt Nam làm cho bà ấy cảm thấy rất là hài lòng.
I feel totally safe. Và đi đến mọi nơi thì chỗ nào cũng có cái dung dịch rửa tay sát khuẩn và cung cấp đầy đủ các thông tin nên họ cảm thấy rất là hài lòng. Everyone's been very protective of us. And I think our whole group, none of us are wearing masks.
Đây là lần thứ hai tôi đến với Việt Nam. Tôi đến lần trước cách đây 10 năm.
Còn lần này thì tôi đã đi qua một số điểm như Hạ Long.
Đến với Việt Nam thì các bạn luôn tạo cho chúng tôi những điều bất ngờ.
Các bạn không chỉ là một đất nước thân thiện mà luôn an toàn.
Điểm di tích nhà tù Hỏa Lò những ngày này.
Trung bình mỗi ngày đón khoảng trên dưới 1.000 khách.
Trong đó, chủ yếu là khách đến từ châu Âu.
Rất nhiều biện pháp phòng chống dịch được đưa ra để đảm bảo an toàn cho tất cả mọi người.
Ban quản lý di tích nhà tù nó rất chủ động.
Đã phun toàn bộ thuốc khử trùng toàn bộ khu vực trong và ngoài di tích theo quy định của y tế.
Thứ hai nữa là lượng chủ động.
Với phối hợp với câu lạc bộ UNESCO Hà Nội phát khẩu trang miễn phí, dùng cồn diệt khuẩn tay.
Và cũng có thể nói là có cả máy để đo thân nhiệt khi mà phát hiện để ứng phó kịp.
Theo Sở Du lịch Hà Nội, hiện số lượng khách châu Á đến Hà Nội chiếm khoảng 65.
Khách châu Âu chiếm khoảng 25%.
Còn lại là thị trường khác.
Nhiều công ty lữ hành bắt đầu có chính sách tìm hướng mở rộng thị trường.
Chủ động đón khách từ châu Âu, Mỹ.
Australia đến Hà Nội và ngược lại.
Chúng tôi cũng đang rất là tự tin là các cái điểm đến hiện nay đang thực hiện rất là tốt.
Các cái việc đảm bảo an toàn cho du khách.
Về phía các công ty du lịch thì cũng đã đang chủ động để xây dựng các phương án.
Đặc biệt là các chương trình kích cầu các điểm đến trọng điểm.
Cùng với các cái nỗ lực của Hà Nội trong cả một giai đoạn.
Vừa qua và những ngày vừa qua thì chúng ta đã thấy dần có các sự khởi sắc tại các cái điểm đến.
Chúng ta thực hiện đầy đủ các cái chỉ đạo của Trung ương, thành phố trong cái việc triển khai chống dịch.
Vệ sinh thanh trùng các cái điểm mà khách tham quan, rồi có các cái chỉ đạo đối với các công ty lữ hành.
Các cơ sở lưu trú, các điểm phục vụ khách như là nhà hàng, các điểm vui chơi giải trí.
Hiện nay, hầu hết các điểm tham quan, du lịch, nhà hàng tại Hà Nội vẫn được mở cửa bình thường để phục vụ khách du lịch.
Cùng với việc thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch bệnh do Covid-19 sẽ góp phần giúp du lịch Hà Nội nói riêng.
Và du lịch của nước ta nói chung vượt qua ảnh hưởng của dịch bệnh để phục hồi và hướng đến mục tiêu tăng tốc trong thời gian tới.
Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật. Chiều ngày.
Hôm nay, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã khởi tố vụ án và thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Dương Quang Bình.
Sinh năm 1977, ở ngõ 609 đường Bạch Đằng, quận Hoàn Kiếm để điều tra về hành vi giết người.
Các quyết định đã được chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó như INTV đã đưa tin, vào đêm ngày 18 tháng 2, Dương Quang Bình với biểu hiện không bình thường tại nơi đối tượng này đang sinh sống.
Đã châm lửa đốt chiếc xe máy của mình trước cửa nhà.
Dương Quang Bình cầm theo dao phá mái tôn trèo vào nhà em gái, đâm em rể là anh Vũ Mạnh Dũng tử vong tại chỗ.
Cả em gái Bình và nhiều người trong gia đình đã bị đối tượng khống chế.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an quận Hoàn Kiếm đã khẩn trương triển khai lực lượng xuống hiện trường giải cứu các nạn nhân bị khống chế.
Đồng thời bắt giữ đối tượng gây án, không để đối tượng tiếp tục gây nguy hiểm cho cộng đồng.
Được biết, Bình có tiền sử tâm thần, chữa trị nội trú tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương từ ngày 11 tháng 6 đến ngày 7 tháng 8 năm 2000.
Làm giả sổ đỏ, lừa bán đất cho nhiều người, chiếm đoạt 1 tỷ đồng của người dân.
Đối tượng Nguyễn Xuân Mãn, chú xã Điện Hòa vừa bị công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mãi lên mạng đặt làm sổ đỏ giả với giá 10 triệu đồng đối với một thửa đất có diện tích 3.085 m2.
Thay đổi phần diện tích đất rừng do xã quản lý đổi thành đất ở 100% đứng tên Mãi, sau đó đem giao bán.
Từ cuối tháng 12 năm 2019 đến tháng 1 năm 2020, Mãi bán một phần mảnh đất cho hai người với giá 700 triệu đồng.
Sau đó Mãi tiếp tục giao bán trong phần diện tích đất còn lại và yêu cầu người mua đặt cọc 100 triệu đồng.
Người mua yêu cầu ra công chứng để thực hiện giao dịch.
Tại văn phòng công chứng Điện Bàn, qua kiểm tra, công chứng viên phát hiện đây là sổ đỏ giả nên bí mật điện báo công an thị xã Điện Bàn.
Đến nay, Công an thị xã Điện Bàn tiếp tục điều tra làm rõ đối tượng Mãi bằng thủ đoạn nói trên đã lừa đảo 4 người bị hại với số tiền 1 tỷ đồng.
Ngày 19 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Đỗ Xuân Thăng, chú tỉnh Quảng Trị để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thăng là quản lý quán karaoke Phương Nam đã mua ma túy về bán cho khách đến quán sử dụng.
Như INTV đã đưa tin, đêm ngày 1 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra đột xuất quán karaoke Phương Nam tại tổ 8, khu phố 3, phường Xuân Thanh, thành phố Long Khánh do ông Nguyễn Mạnh Dũng làm chủ.
Qua kiểm tra tại hai phòng VIP của quán, lực lượng chức năng phát hiện 13 khách đang vui chơi có biểu hiện sử dụng ma túy, thu giữ tổng cộng 4 bịch.
Ma túy tổng hợp, một roi điện và một con dao bấm. Qua test nhanh, phát hiện có 10 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Theo điều tra ban đầu, Đỗ Xuân Thăng là quản lý quán karaoke Phương Nam đã mua ma túy về bán cho khách có nhu cầu đến đây vui chơi sử dụng.
Theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật các.
Tin tức trong nhịp sống 24 trên 7. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Tại một nhà dân trong hẻm 149 đường Trần Huy Liệu, phường 8, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Xảy ra một vụ hỏa hoạn khiến cho cả khu phố náo loạn.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do chập điện.
Thời điểm trên, người phụ nữ đang ở trong nhà thì ngửi thấy mùi khét.
Sau đó khói bốc lên nghi ngút nên hô hoáng.
Chính quyền địa phương sau đó huy động bình chữa cháy mini và cùng người dân dập lửa nhưng không được.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Phú Nhuận tiếp nhận thông tin.
Đã huy động phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Ngọn lửa được khống chế và dập tắt sau đó khoảng 10 phút.
Rất may cảnh sát đã có mặt kịp thời trước khi đám cháy lan rộng.
Không có thương vong về người, song nhiều tài sản đã bị hư hại.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Trưa ngày 19 tháng 2 trên đường Hòa Hỷ Giáp thuộc phường Thạnh Xuân, quận 12, tp Hcm.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe máy và xe tải khiến cho một phụ nữ tử vong.
Khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, xe máy biển số 72H1 0972.
Do một người phụ nữ sinh năm 1988 điều khiển trên đường Hà Huy Giáp.
Hướng từ cầu Phú Long về ngã tư ga đến đoạn cách cầu Trùm Bích khoảng 100 m.
thuộc phường Thạnh Xuân, quận 12 thì xảy ra va chạm với xe tải.
mang biệt kiểm soát sáu mươi một c hai mươi bảy nghìn chín trăm bốn mươi năm lưu thông cùng chiều
Cú va chạm khiến người phụ nữ ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Sau khi xảy ra va chạm, xe tải tiếp tục di chuyển hơn 50 mét.
Khi được người dân thông báo mới dừng lại. Vụ tai nạn khiến giao thông qua khu vực ùn tắc nghiêm trọng.
Tuyến đường Hà Huy Giáp có diện tích mặt đường tương đối nhỏ nhưng lượng xe lưu thông rất lớn.
Chủ yếu các phương tiện trọng tải lớn nên thường xuyên xảy ra nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng.
Thưa quý vị, một bất cập đang diễn ra tại đường Võ Chí Công.
Khiến cho không ít người điều khiển xe mô tô cảm thấy sự vô lý và thiếu an toàn. Sự mất an toàn.
Bắt nguồn từ vị trí mở giải phân cách cho xe ra vào của một bãi xe vừa đi vào hoạt động hồi tháng 12 năm ngoái trên địa bàn này.
Tình trạng mất an toàn giao thông từ đó cũng diễn ra.
Đây là những món đồ mà người dân bày ra cúng, cầu siêu thoát cho vong hồn người đàn ông đã tử vong.
Sau khi va chạm với xe container vào đêm 17 tháng 3 vừa qua.
Không ít người lưu thông qua đây đều nhận thấy sự bất cập vô lý.
Và câu hỏi được đặt ra là tại sao giải phân cách bê tông lại mở ra tại lối ra vào của bãi xe không tên này?
Anh đang đổ dấu cầu, xe chạy tốc độ mà xe xi nhan vô nhiều khi thắng không kịp.
Nhiều xe nó vào nó có dạng như cảnh báo trước á.
Thì mình còn biết, còn mình đang chạy cái nó rẽ vô là mình không xử lý kịp.
Nhiều khi đổ dốc cầu là ngay đoạn dốc thì chạy có khi tốc độ nhanh.
Xe container đi ra vô là mấy xe đang lưu thông là nó phải chú ý thiếu này nó mới để ý, nó mới thấy.
Còn thôi là nó dễ tai nạn lắm.
Nói chung là đi đang đi mà có xe mà nó.
nói chung là đang đi mà nó ra vô thì cũng hơi bực
nói chung là đang đi mà nó ra vô thì cũng hơi bực
Đường Võ Chí Công là một trong những tuyến trọng điểm ra vào cảng Cát Lái.
Đồng thời kết nối các quận 9, quận 2, quận 7 và huyện Nhà Bè với nhau.
Do đó, lượng phương tiện lưu thông qua đây là rất lớn.
Đặc biệt là các loại xe tải nặng, xe container.
Chính vì vậy, giải phân cách cố định bằng bê tông.
Chính là một biện pháp hữu hiệu để đảm bảo an toàn cho phương tiện xe hai bánh.
Dù là tự ý hay được cơ quan chức năng cho phép.
Mở lối thì việc thiếu thiết bị cảnh báo từ xa.
Đã gây bị động cho người lái xe hai bánh.
Nhất là vào ban đêm.
Dĩ nhiên nó phải có cái bảng biển báo.
Người ta biết là ở chỗ này có đường ra vô.
Chẳng hạn để người ta chậm lại.
Hoặc là cảnh báo là đi chậm lại.
Ngoài xác nhận có vụ tai nạn trên.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Bình Trinh Đông, quận 2 còn cho biết.
Đã làm việc người quản lý bãi xe.
Và yêu cầu cung cấp giấy phép kinh doanh bãi xe.
và giấy phép kết nối giao thông.
Nhưng đơn vị kinh doanh bãi xe chưa cung cấp được.
Ủy ban nhân dân phường sẽ tiếp tục làm việc.
Với chủ đơn vị kinh doanh bãi xe.
Để yêu cầu cung cấp hồ sơ pháp lý liên quan.
Trong trường hợp cơ sở kinh doanh.
Không cung cấp được hồ sơ pháp lý.
Ủy ban nhân dân phường sẽ báo cáo kiến nghị.
Ủy ban nhân dân quận 2, Sở Giao thông Vận tải.
Xem xét xử lý theo quy định.
Vào khoảng là 23 giờ 30 phút.
Ngày 17 tháng 2 năm 2020.
Tại trụ đèn số 60.
Đường Võ Chí Công thì có xảy ra một vụ tai nạn.
Đó là một người đàn ông điều khiển xe máy.
Nó tông vào đuôi xe container.
Khi xe container đang quẹo vào bãi xe.
Ủy ban nhân phường sẽ thường xuyên kiểm tra rà soát.
Và sẽ kiến nghị với Sở Giao thông Vận tải.
Và cơ quan chức năng xử lý nghiêm.
Những trường hợp mà tự mở dải phân cách.
Để làm lối ra vào.
Đường Võ Chí Công quận 2 thuộc tuyến.
Do Sở Giao thông Vận tải thành phố quản lý.
Do đó, lãnh đạo cũng kiến nghị sở.
Có các biện pháp nhằm đảm bảo an toàn.
Trên tuyến này.
Nhất là đối với vị trí cho phép.
Mở giải phân cách làm lối đi.
Năm 2020 được cho là năm đầy rẫy.
Những khó khăn với thị trường bất động sản.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều doanh nghiệp.
Đã bỏ ra hàng ngàn tỷ đồng để triển khai dự án.
Nhưng chưa được cấp phép xây dựng.
Trước tình hình trên thì lãnh đạo.
Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết.
Là sẽ gặp gỡ, lắng nghe để giải quyết.
Những khó khăn cho doanh nghiệp bất động sản.
Trên địa bàn.
Mặc dù nhu cầu nhà ở.
Để ổn định cuộc sống của người dân ngày càng nhiều.
song trong năm hai nghìn mười chín
Rất ít dự án tại tp hcm được cấp phép xây dựng.
Nguyên nhân dẫn đến việc ách tắc.
Chậm triển khai là do sự phối hợp.
Các sở ngành chưa đồng bộ, cơ chế chính sách.
Chưa thông thoáng, điển hình như việc.
Xác định nghĩa vụ tài chính phát sinh.
Khi điều chỉnh bị chậm dẫn đến việc cấp phép.
Xây dựng cho các dự án bị chậm.
Trung tâm thành phố lớn.
Bất động sản trong 2 năm vừa rồi.
Trải qua quá trình rà soát.
Soát lại các hồ sơ.
Về triển khai pháp lý dự án.
Và năm 2020 này cũng được dự đoán.
Là một cái năm.
Mà cái quá trình này cũng diễn ra.
Trên diện rộng hơn, quyết liệt hơn.
Chính các quá trình này.
Đang làm phần nào giảm.
Cái tiến trình triển khai dự án.
Tại các đô thị lớn.
Cái thứ hai nữa là các cái kịch bản đặt ra.
Khi mà dịch cúm chưa khống chế được.
Cái việc này là bất động sản là một trong.
Lĩnh vực ảnh hưởng cũng tương đối nặng nề.
Để có thể gỡ rối trong vấn đề chồng chéo.
Xung đột giữa các luật.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Kinh doanh bất động sản.
Tạo một thị trường minh bạch.
Các chuyên gia cho rằng.
Chính quyền thành phố và các cơ quan liên quan.
Cần ra soát, đánh giá toàn diện vấn đề.
Thứ Bảy này tôi với anh Võ Quang sẽ gặp các cái doanh nghiệp bất động sản.

Thứ nhất là.
Phải có những cái chính sách.
Như thế nào.
Để nghe các doanh nghiệp bất động sản.
Họ kiến nghị với mình những chính sách.
Những cái khó khăn vướng mắc cần tháo gỡ nào.
Nhưng mà tập trung tháo gỡ một số các dự án hiện nay.
Mà đã được.
Chính phủ cho ý kiến.
Đã được các cái bộ ngành cho ý kiến.
Và đặc biệt là đã được thanh tra cho ý kiến về vấn đề này.
Về các dự án đó.
Để là đẩy nhanh cái tiến độ thực hiện và triển khai.
Các doanh nghiệp hiện nay là.
Trước hết là phải sẵn sàng đối mặt với những tình hình thách thức.
Và họ phải có một cái sự chuẩn bị ở mọi khía cạnh.
Tốt hơn từ sản phẩm.
Rồi tài chính.
Từ chiến lược kinh doanh các thứ để có thể.
Đối mặt với cái thị trường.
Với những cái thách thức trong cái thời gian sắp tới này.
Tuy nhiên thì tôi tin rằng là.
Sau cái thời gian qua một cái giai đoạn thời gian khó khăn.
Từ giữa năm đến cuối năm có thể có những cái.
Thay đổi mà nó có những cái mang tính tích cực hơn.
Cho thị trường.
Mới đây, đại diện Bộ Xây dựng cho biết.
Các khó khăn vướng mắt về luật.
Đang được các bộ ban ngành tháo gỡ.
Trọng tâm là sửa đổi luật đất đai.
Bộ Xây dựng lắng nghe ý kiến của các doanh nghiệp.
Và tới đây, trong buổi làm việc với Thủ tướng.
Bộ sẽ kiến nghị các giải pháp.
Để tạo điều kiện cho thị trường bất động sản phát triển bền vững.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Tính đến 8 giờ phút sáng ngày hôm nay.
Ngày 19 tháng 2, trong nhiều ngày.
Trong nhiều ngày trên địa bàn thành phố.
Không ghi nhận thêm trường hợp nào nghi nhiễm Covid 19.
Đặc biệt là đến nay.
Cả ba trường hợp nhiễm Covid-19 đã khỏi bệnh.
Hiện nay, tại tp hcm có 44 trường hợp tiếp xúc gần với người mắc bệnh.
Đã kết thúc theo dõi 14 ngày.
Và không xuất hiện dấu hiệu mắc bệnh.
Ngoài ra có 28 trường hợp đang được cách ly tại bệnh viện giã chiến.
Sở Y tế tp hcm cho biết.
Việc giám sát người tự cách ly không được đi khỏi nơi cư trú.
Như nhà ở, khách sạn thuộc thẩm quyền chính quyền địa phương.
Còn cơ quan y tế chỉ thực hiện vai trò giám sát về y tế.
Ngành y tế sẽ cập nhật danh sách những người tự cách ly.
Về quận quyện, phường xã.
Chính quyền địa phương bố trí nhân sự theo dõi và giám sát họ.
Cơ quan y tế phường xã sẽ đến nơi ở của người tự cách ly.
Để đo nhiệt độ hàng ngày.
Nhằm sớm phát hiện các dấu hiệu.
Dùng nước rửa tay không đảm bảo tiêu chuẩn chất lượng.
Không những không sạch mà còn gây kích ứng da.
Thậm chí là còn tăng nguy cơ lây lan nhiễm bệnh.
Đặc biệt khi mà dịch Covid-19.
Vẫn chưa có dấu hiệu ổn định.
Đó là khẳng định của bác sĩ da liễu.
Trước thực trạng nước rửa tay tự chế.
Nước rửa tay không rõ nguồn gốc.
Tràn lan trên thị trường.
Tình hình dịch Covid 19 diễn biến phức tạp.
Khiến tình trạng khang hiếm khẩu trang.
Và các loại nước rửa tay, nước sát khuẩn.
Kéo dài suốt nhiều ngày qua.
Các bệnh viện đã chủ động tự chế tạo nước rửa tay.
Nhằm phục vụ nhu cầu sử dụng trong bệnh viện.
Đồng thời dùng cho bệnh nhân đến khám và điều trị tại đây.
Thì một ngày.
Thì nhu cầu của bệnh viện có thể từ
một trăm năm mươi chai cho đến hai trăm linh chai
Thì bệnh viện thường xuyên pha chế.
Để cho đáp ứng nhu cầu đang.
Sử dụng hàng ngày của nhân viên.
Rồi của người nhà.
Của học viên đến khám.
Rồi đến học tập tại làm bệnh viện.
Còn quy trình pha chế thì.
Như hồi nãy có nói thì các bạn.
Có thể là theo Tổ chức Y tế Thế giới hướng dẫn.
Đầu tiên các bạn là.
Pha cho cồn.
Trước khi sử dụng cồn đó các bạn nên kiểm chuẩn là.
Đo độ cồn cho độ cồn đạt chuẩn rồi.
Sau các bạn sau độ cồn rồi.
Thì các bạn sẽ tiếp tục là.
Cho oxy già.
Oxy dài xong thì các bạn sẽ cho nước cất.
Và cho glycerin.
Cuối cùng thì các bạn có thể.
Cho thêm các chất dưỡng ẩm theo.
Sở thích của mình.
Hiện nay thì nhiều cái sản phẩm trên thị trường.
Thì thật sự là em cũng rất là ái ngại về vấn đề đó.
Bởi vì là nó không, thứ nhất là không rõ nguồn gốc.
Thứ hai là khi mà mình sử dụng xong.
Thì đôi khi nó có nhiều.
Cái triệu chứng phụ nó là.
Khi mà mình làm những công việc hàng ngày của mình.
Thì như thế là em rất ái ngại.
Khi mà sử dụng những sản phẩm không có rõ nguồn gốc lắm.
Có thể nói.
Chưa bao giờ thị trường nước rửa tay lại phong phú.
Và đa dạng như hiện nay.
Thậm chí nhiều người dân còn lên mạng xã hội.
Tìm cách chế tạo nước rửa tay tự chế.
Tuy nhiên, chất lượng sản phẩm là vấn đề đáng bàn.
Bởi không phải cứ nước rửa tay là đảm bảo an toàn cho sức khỏe.
Đặc biệt là đảm bảo phòng chống bệnh dịch.
Khi mà cái.
Nước rửa tay nó không đảm bảo chất lượng.
Ngoài cái chuyện là.
Người dân nghĩ là mình đã rửa tay sạch rồi.
Trong khi thật ra nó chưa có sạch.
Vậy thì cái tác hại.
Là nó vô cùng lớn về mặt mà cộng đồng.
Rõ ràng là như vậy.
Cái việc thứ hai.
Là những cái sản phẩm mà không đủ chất lượng.
Nó không có những cái thành phần thích hợp.
Thì nó sẽ làm cho.
Da tay mình rất là khô.
Ngoài cái chuyện không sát khuẩn đủ.
Mà nó còn làm cho da mình rất là khô.
Và mình sử dụng lâu dài như vậy á.
Thì nhiều lần trong ngày.
Thì da càng ngày càng khô.
Và nó sẽ bong tróc.
Và nó gây ngứa.
Nó gây nên cái bệnh là chàm ở bàn tay.
Hay là còn gọi là viêm da cơ địa.
Theo khuyến cáo của WHO.
Rửa tay bằng dung dịch xà phòng.
Là biện pháp an toàn nhất để phòng tránh bệnh.
Không nên quá lạm dụng bởi nước rửa tay khô.
Chỉ là biện pháp tạm thời.
Bên cạnh đó, nếu không thể mua nước rửa tay.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Người dân cũng có thể chuẩn bị các nguyên liệu sạch.
Và tự làm nước rửa tay theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Thì Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại Hà Nội.
Để cùng tiếp tục theo dõi những thông tin quan trọng.
trong bản tin an ninh hai mươi bốn h
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Chủ động các phương án bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Dịch bệnh COVID-19.
Khiến tình trạng thiếu máu cho điều trị.
Tại các bệnh viện càng thêm trầm trọng hơn.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay đến đây là kết thúc.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.